Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện hai tài khoản Facebook đưa tin sai sự thật về diễn biến của dịch bệnh viêm phổi cấp trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an đã làm rõ chủ các tài khoản Facebook trên là hai phụ nữ ở huyện Yên Lạc và thành phố Phúc Yên.
Tại cơ quan điều tra, hai người này khai nhận vì thấy dư luận đang rất quan tâm đến dịch bệnh.
Nên vội vàng chia sẻ những thông tin nghe được từ người thân hoặc đọc thấy trên mạng xã hội.
Mặc dù chưa kiểm tra những thông tin đó có chính xác hay không.
Hiện công an tỉnh đang tiếp tục điều tra củng cố hồ sơ xử lý các trường hợp trên theo quy định của pháp luật.